Hàng cấm, hàng hóa ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội, hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng nhập khẩu có điều kiện, có thuế suất cao và các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Trong dịp Tết Nguyên đán là những mặt hàng trọng điểm, Cục Hải quan Hà Nội sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát trước, trong và sau Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021. Hải quan Hà Nội sẽ tập trung kiểm soát chặt chẽ các mặt hàng cấm, hàng hóa ảnh hưởng đến an ninh trật tự, an toàn xã hội, hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng nhập khẩu có điều kiện, có thuế suất cao và các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu.
Trong dịp Tết Nguyên đán như vũ khí, ma túy, các loại pháo và vật liệu nổ, các mặt hàng rượu bia, thuốc lá, bánh kẹo, thực phẩm. Để chủ động kiểm soát tình hình, Cục Hải quan Hà Nội sẽ tiếp tục chủ động phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ như Cục Điều tra.
trong dịp tết nguyên đán hải quan hà nội sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát trước trong và sau tết nguyên đán tân sỉu hai nghìn hai mươi một